Khu bảo tồn thiên nhiên an toàn huyện An Lão, tỉnh Bình Định có diện tích hơn 22.540 ha với hệ sinh thái rừng tự nhiên đa dạng và phong phú.
Nhiều năm qua do làm tốt công tác tuyên truyền nên nhận thức của người dân về vấn đề bảo vệ môi trường, bảo tồn sự đa dạng sinh học của khu bảo tồn đã được nâng cao.
Dự án xây dựng thí điểm mô hình truyền thông môi trường và bảo tồn đa dạng sinh học ở cấp xã tại khu bảo tồn thiên nhiên an toàn.
Đã đầu tư mua sắm trang thiết bị nghe nhìn cho các cộng tác viên để tuyên truyền vận động cộng đồng dân cư địa phương.
Các phương tiện này đã giúp người dân tiếp cận thông tin một cách trực quan, dễ hiểu, dễ nhớ.
Từ đó nâng cao nhận thức cho người dân và cộng đồng về tầm quan trọng và trách nhiệm trong việc bảo vệ rừng an toàn.
Trước đây là mình không thể, mình cũng không biết đây là nhất là công tác mà phá rừng làm nương rẫy thì là rất hại. Thì mình phá rừng làm nương rẫy rồi là bắt thú rừng là bị nhà nước, nếu mà mình phá thì sau này là bị nhà nước phạt, thì phạt tiền.
Dự án cũng đã đặt trạm truyền thông tại các nhà sinh hoạt cộng đồng cùng các đội ngũ cộng tác viên.